Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Thọ, bệnh dịch tả lợn châu Phi còn xâm nhiễm tại 130 xã, phường, thị trấn thuộc 13 huyện, thành phố và thị xã.
Tổng số lợn bị tiêu hủy hơn 37.000 con với khối lượng là trên 2.000 tấn.
Thời gian qua, nhờ có sự vào cuộc chỉ đạo quyết liệt trong công tác tuyên truyền xử lý dịch bệnh của các cấp chính quyền và hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Nhận thức của người chăn nuôi về chủ động phòng chống dịch bệnh đã được nâng cao, nên dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Phú Thọ hiện có chiều hướng giảm.
Hiện tại Phú Thọ có 54 xã công bố hết dịch sau khi theo dõi hơn 30 ngày không phát sinh lợn ốm chết.
Để tránh bùng phát dịch trở lại, các địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc công tác vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Theo dõi và quản lý chặt chẽ đàn lợn, tránh trường hợp tái phát ổ dịch tả.